Sở Tài nguyên và Môi trường của Hà Nội vừa có quyết định về việc thu hồi và hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở tại hàng loạt dự án khu nhà ở hỗn hợp chung cư cao tầng.
Theo đó, có 14 tòa nhà trên địa bàn huyện Thanh Trì, quận Hà Đông có danh sách những căn hộ, những tầng bị thu hồi và hủy sổ đỏ đã cấp với số lượng cả nghìn căn hộ đã cấp do chuyển đổi công năng và nâng tầng trái phép.
Thậm chí có quyết định thu hồi và hủy sổ đỏ được ký đối với những trường hợp vừa mới được cấp sổ chưa đầy một tháng.
Đối với những trường hợp này thì Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã nêu rõ lý do.
Trong quá trình sở thẩm định hồ sơ và cấp sổ đỏ đã có sai sót, không đúng theo quy định của pháp luật về đất đai.